Của Mạnh tổ chức ăn nhậu xong thì rủ đánh bài ăn tiền. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an huyện Krông Anna tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật. Liên quan đến vụ việc hai nhóm gồm hàng chục thanh thiếu niên hỗn chiến đuổi đánh nhau xảy ra tại khu vực khu đô thị Đô Nghĩa, phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội, Công an quận Hà Đông đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên trong vụ việc này.
Trước đó khoảng 22 giờ đêm ngày 19 tháng 3, hai nhóm chủ yếu là nam thanh niên ở độ tuổi 14 đến 22 tuổi sử dụng vũ khí là giáo dài tự chế xông vào ẩu đả với nhau. Có người đã bị thương và gục ngã.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã tổ chức lực lượng xuống hiện trường ngăn chặn cuộc hỗn chiến, đồng thời truy bắt các đối tượng tham gia ẩu đả.
Quá trình xác minh làm rõ, cơ quan công an đã tạm giữ 18 thanh thiếu niên liên quan đến vụ việc, đồng thời triệu tập các đối tượng còn lại.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ.
Hôm nay 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Lâm Duy Lợi, sinh năm 2001, trú tại thành phố Rạch Giá.
Và Lê Hữu Nhân, chú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Lợi và Nhân khai nhận vào tối ngày 24 tháng 2 năm 2022, sau khi đi nhậu về đến dốc cầu Rạch Giá 1 trên đường Võ Văn Kiệt thuộc phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá.
Thì thấy anh Đinh Công Lực đang đứng đợi xe khách, trên tay đang cầm một điện thoại di động.
Sau đó cả hai chạy xe máy đến tiếp cận anh Lực rồi giả vờ mượn điện thoại gọi nhờ.
Khi anh Lực vừa đưa điện thoại cho Lợi mượn.
Thì đối tượng cầm điện thoại tiến lại chỗ Nhân đang ngồi trên xe máy chờ sẵn, tẩu thoát nhưng bị anh Lực phát hiện chặn lại.
Lợi liền dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt anh Lực.
Trong lúc giằng co, anh Lực giật lấy chìa khóa xe máy, đồng thời truy hô.
Lợi và Nhân bị bắt giữ cùng tăng vật của vụ án.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Minh Tâm, 18 tuổi, Đặng Huỳnh Thanh Nhân, 17 tuổi.
Cả hai cùng trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khuya ngày 19 tháng 3, Tâm điều khiển xe máy chở Nhân.
Khi đến đoạn đường Lô Cao Su, xã Long Đức, huyện Long Thành, phát hiện anh Lê Ngọc Tiến đang điều khiển xe máy chở Bùi Thế Thanh Lưu.
Chở Bùi Thế Thanh lưu thông cùng chiều trên tuyến quốc lộ 51, Tâm điều khiển xe áp sát để Nhân giật chiếc điện thoại của anh Thanh rồi tăng ga bỏ chạy.
Nghe tiếng truy hô của bị hại, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông.
Ngã ba Thái Lan, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành truy đuổi.
Thấy lực lượng công an, hai đối tượng đã dùng dao chống trả nhằm tẩu thoát nhưng đã bị khống chế bắt giữ cùng tăng vật.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, không quen biết nhau từ trước mà chỉ thông qua những tin nhắn trên mạng để kết nối và tụ tập giao du với nhau.
Đó là phương thức phổ biến của rất nhiều nhóm thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố Đà Nẵng thời gian vừa qua.
Mặc dù đã có rất nhiều những cảnh báo về tình trạng trên, thế nhưng dường như vấn đề này vẫn bị thả nổi.
Và các thanh thiếu niên liên quan đến các vụ án hình sự, ma túy xuất hiện với số lượng ngày một tăng.
Đây là kẽ hở khiến cho tình hình an ninh trật tự trên địa bàn luôn tiềm ẩn những phức tạp.
Nhóm 4 thanh thiếu niên này, chú quận Liên Chiểu và tỉnh Quảng Nam, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Phối hợp với công an phường Hòa Khánh Nam phát hiện, mời về làm việc.
Khi là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn.
Dẫu chẳng quen thân, nhưng chỉ với vài lời rủ rê của Trần Quốc Cường, người anh lớn với hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cả nhóm đã cùng nhau thực hiện 10 vụ trộm cắp trên địa bàn Quảng Nam và Đà Nẵng.
Anh Cường phân công tụi em là người vô dắt xe, còn anh Cường là người bẻ khóa, còn Phúc là người canh để cho bọn em vô dắt xe. Từ đó là em trộm cắp được 7 chiếc xe, với lại Cường có lấy một thêm cái laptop nữa. Cường tiêu thụ cái laptop.
Giữ tiền cho người, kiểu bao ăn cho tụi em thôi, Cường không chia.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thanh Bình, chú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, cũng bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu bắt giữ.
Khi trộm cắp hàng loạt xe máy ở Đà Nẵng để đem về quê thay biển số đưa cho các đối tượng quen biết ở Quảng Nam tiêu thụ.
Chỉ chưa đầy một phút, Bình đã dùng đoàn phá khóa lấy được 4 xe máy của người dân trên địa bàn. Tôi tiêu thụ phương tiện.

Ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến số lượng thất nghiệp tăng lên, cùng với đó sự buông lỏng quản lý con em của mỗi gia đình cũng khiến gia tăng những vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Cá biệt có trường hợp các em bỏ nhà đi nhiều ngày.
Nhưng gia đình cũng không hay biết.
Chỉ tính riêng đầu năm 2022, công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng đã điều tra làm rõ hàng chục vụ trộm cắp tài sản.
Phần lớn là xe máy mà đối tượng thực hiện lại chủ yếu là thanh thiếu niên.
Ngoài sự vào cuộc của các cơ quan tổ chức thì là các gia đình, các con em mình thì quản lý cái chi tiêu, thời gian, rồi cái phương tiện để hạn chế cái việc các em có cái thời gian.
Rồi có phương tiện rồi đi ra thực hiện các hành vi vi phạm tội hoặc là vi phạm pháp luật.
Tất cả các vụ trộm cắp tài sản xảy ra trong thời gian qua đều được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng và công an các quận huyện tập trung đấu tranh xử lý quyết liệt.
Đây cũng là bài học răn đe cho những thanh thiếu niên vẫn thích ăn chơi lêu lỏng, tụ tập, coi thường pháp luật.
Văn phòng Chính phủ đã có thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tại cuộc họp về việc mua vaccine cho trẻ em từ 5 cho đến dưới 12 tuổi.
Việc thực hiện hợp đồng mua vaccine AstraZeneca.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế khẩn trương thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế làm rõ các loại vaccine có thể tiêm cho trẻ em, tình hình, dự báo nhiễm virus của trẻ em và việc tiêm sau khi bị nhiễm virus.
Kinh nghiệm của các nước tiêm cho trẻ em, các cam kết tài trợ vaccine của các nước.
Trên cơ sở đó kiến nghị tổng số vaccine cần mua, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong ngày 21 tháng 3 năm 2021.
Về việc thực hiện hợp đồng mua vaccine AstraZeneca, Bộ Y tế báo cáo rõ về lô vaccine 1.109.600 liều vaccine đã được đưa về Việt Nam từ ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Chính sách giảm giá của AstraZeneca đối với các nước và Việt Nam.
chính sách giảm giá của astrazeneca đối với các nước và việt nam đối với các nước và việt nam đối với các nước và việt nam
chính sách giảm giá của astrazeneca đối với các nước và việt nam đối với các nước